Sau khi tới thủ đô Moscow, bắt đầu chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội kiến với Thủ tướng Liên bang Nga, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất Dmitry Medvedev tại nhà khách chính phủ.
Thủ tướng Medvedev vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang thăm chính thức Liên bang Nga theo lời mời của Tổng thống Putin.
Nhấn mạnh đây là biểu hiện sinh động của mối quan hệ hữu nghị đoàn kết lâu đời giữa hai nước, bày tỏ chuyến thăm của Tổng Bí thư là cơ hội để hai bên làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, đưa quan hệ hai nước bước sang một giai đoạn phát triển mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng trở lại thăm nước Nga tươi đẹp, cảm ơn những tình cảm nồng ấm và sự đón tiếp chú đáo, thân tình của cá nhân Thủ tướng và chính phủ Nga đã dành cho Tổng Bí thư và đoàn cấp cao Việt Nam.
Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Trân trọng và cảm ơn Thủ tướng Medvedev về sự ủng hộ phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam thời gian qua.
Hai bên nhất trí ủng hộ tăng cường chỉ đạo các bộ ngành hai nước phối hợp chặt chẽ, tiếp tục cùng triển khai hiệu quả và mở rộng các cơ chế hợp tác trên lĩnh vực trọng tâm.
Nhất trí quyết tâm đưa quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư phát triển mạnh mẽ hơn nữa để tương xứng với quan hệ về chính trị, văn hóa và tiềm năng còn rất lớn của hai bên.
Hai bên thống nhất thúc đẩy thực hiện các biện pháp để việc triển khai hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu được thuận lợi.
Tổng Bí thư chân thành cảm ơn các cơ quan chức năng Nga tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Nga sinh sống ổn định lâu dài.
Thủ tướng Nga cho biết chính phủ Nga đang xây dựng dự thảo hiệp định về lao động có tổ chức và điều kiện đi lại của công dân hai nước.
Tạo thuận lợi cho thúc đẩy giao lưu nhân dân và khuyến khích phát triển du lịch.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư trân trọng mời Thủ tướng Medvedev sớm sang thăm lại Việt Nam, mời lãnh đạo Đảng nước Nga thống nhất sang thăm Việt Nam vào thời gian thích hợp.
Thủ tướng Medvedev cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.
Cũng trong chiều ngày 5 tháng 9, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến đặt vòng hoa tại đài liệt sĩ vô danh và viếng lăng Vladimir Ilyich Lenin.